Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự Lê Khắc Quy, trú tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Vì liên quan đến hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng thuộc khu vực khóm 1 phường 6 thành phố Cà Mau.
Trước đó vào trưa ngày 3 tháng 2, Lê Khắc Quy đến tiệm vàng thuộc khóm 1 phường 6 thành phố Cà Mau, giả vờ mua nhẫn có trọng lượng một lượng vàng.
Khi chủ tiệm đưa nhẫn cho xem, Quy đeo vào tay thử rồi bất ngờ bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 6 giờ, Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ được Lê Khắc Quy tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.